tại hội nghị trực tuyến sơ kết công tác cải cách hành chính giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười năm
Và triển khai nhiệm vụ giai đoạn 2016-2020, Bộ Nội vụ đã công bố chỉ số cải cách hành chính.
Path Index năm 2015 của các bộ ngành và Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Theo đó, thành phố Đà Nẵng năm thứ tư liên tiếp đứng đầu bảng xếp hạng chỉ số cải cách hành chính.
Nhóm các tỉnh, thành phố.
Từ năm 2011, quận Hải Châu là đơn vị được chọn thí điểm việc sử dụng hồ sơ điện tử của công dân.
Cán bộ, công chức viên chức trong việc thực hiện các giao dịch hành chính tại đơn vị.
Đây là một giải pháp đột phá, quan trọng trong việc ứng dụng công nghệ thông tin.
Nâng cao chất lượng giải quyết thủ tục hành chính.
Theo đó, công dân chỉ nộp các loại giấy tờ về nhân thân để thực hiện thủ tục hành chính.
Một lần duy nhất trong lần giao dịch đầu tiên.
Vào trong hệ thống chung của thành phố thì về mặt thuận lợi.
Đối với lại các cái dịch vụ nói chung, các cái đơn vị, thủ trưởng các đơn vị.
Người ta kiểm soát được cái quy trình và cái tiến độ giải quyết của cán bộ công chức của từng đơn vị.
Hay là đối với các ngành chức năng của thành phố mà ngành chuyên môn.
Người ta cũng nắm được cái việc xử lý đơn thư kiến nghị của nhân dân.
Đến nay, thành phố Đà Nẵng đã xây dựng mô hình một cửa hiện đại.
Tại tất cả 6 ủy ban nhân dân quận, 2 huyện và 19 trên 56 phường, xã.
Kết nối liên thông cả ba cấp chính quyền trong việc giải quyết hồ sơ cho công dân.
Tổ chức hình thành một hệ thống cơ sở dữ liệu dùng chung quy mô, bài bản lớn nhất của thành phố.
Thông qua trung tâm dữ liệu cho phép các cơ quan nhà nước cung cấp các dịch vụ cho các bên liên quan.
Cũng như đưa các dịch vụ công điện tử đến với người dân một cách nhanh chóng và hiệu quả.
Khi Đà Nẵng xây dựng cái chính quyền điện tử.
Thì cho đến hiện nay cái việc cái rằng là tiếp tục để làm sao cái chính quyền điện tử của thành phố.
Đà Nẵng tiếp tục hoàn thiện.
Và khi hiệu chỉnh và để là làm sao đó rằng là nó đáp ứng được cái yêu cầu của tổ chức công dân.
Ngày càng có yêu cầu nhiều hơn.
Và làm sao để rằng là xây dựng một cái chính quyền nó gần dân hơn.
Thông qua cái công cụ là công nghệ thông tin.
Để kiểm tra, giám sát và nâng cao chất lượng phục vụ dịch vụ công và công tác cải cách hành chính.
Thành phố đã ứng dụng phần mềm đánh giá năng lực.
Trách nhiệm của cán bộ, công chức, viên chức trong việc thực thi công việc.
Được đặt tại các trụ sở làm việc để thể hiện tính công khai, dân chủ.
Minh bạch và phòng chống được các biểu hiện tiêu cực như nhũng nhiễu, quan liêu, tham nhũng.
Hàng năm, căn cứ vào kết quả đánh giá sự hài lòng của người dân và doanh nghiệp làm cơ sở.
Để đánh giá việc cải cách hành chính và bình xét thi đua.
Trong tất cả những yếu tố liên quan đến công tác hành chính.
Chúng tôi cũng tập trung vào việc là nâng cao nhận thức của đội ngũ làm công tác cải cách hành chính.
Ở các cấp cũng như đặc biệt là phải làm sao để lãnh đạo các đơn vị.
Các cơ quan nhận thức được cái tầm quan trọng và ý thức được cải cách hành chính.
Sẽ mang lại những ích lợi to lớn cho chính đơn vị khi lãnh đạo đơn vị.
Có sự chỉ đạo và quyết liệt với công tác hành chính.
tiếp tục thực hiện chương trình tổng thể cải cách hành chính nhà nước giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Thành phố Đà Nẵng đặt mục tiêu hoàn thiện hệ thống công nghệ thông tin.
Đáp ứng yêu cầu của đề án xây dựng thành phố thông minh, nâng cao chất lượng đội ngũ.
Cán bộ, công chức, viên chức có số lượng, cơ cấu hợp lý, trình độ và năng lực thi hành công vụ.
Phấn đấu đến năm 2020, dịch vụ hành chính công trực tuyến mức 3 và mức 4 tăng 1,5 lần.
so với số lượng năm hai nghìn mười tám.